Công an quận Đống Đa vừa có công văn báo cáo Công an tp Hà Nội đề nghị tạm đình chỉ công tác đối với đại úy Lê Thị Hiền vì có hành vi không đúng mực gây náo động ở nhà ga Tân Sơn Nhất.
Báo cáo có nêu rõ ngày 11 tháng 8, Đại úy Lê Thị Hiền có chuyến bay từ thành phố Hồ Chí Minh về Hà Nội. Trong quá trình làm thủ tục tại sân bay Tân Sơn Nhất, do không được giải quyết yêu cầu về việc gửi hành lý.